Theo thống kê của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Thanh Hóa, trong 9 tháng năm 2000.
Lượng khách du lịch quốc tế đến với các điểm du lịch trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa tăng gần 34% so với cùng kỳ.
Trong 9 tháng năm 2019, tỉnh Thanh Hóa đã đón số lượng khách du lịch ước đạt hơn 9 triệu lượt khách.
Phục vụ trên 17,5 triệu ngày khách, doanh thu từ du lịch toàn tỉnh ước đạt hơn 11.910 tỷ đồng.
Tăng 41,7% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Du khách quốc tế đến với Thanh Hóa tăng mạnh với số lượng ước đạt gần 233.000 người.
Tăng gần 34% so với cùng kỳ năm trước. Khách du lịch quốc tế đến Thanh Hóa chủ yếu tập trung.
Vào các khu du lịch khám phá, trải nghiệm cộng đồng tại một số huyện miền núi cao.